Thời tiết tại hầu khắp các tỉnh thành trên phạm vi cả nước trong 24 giờ tới.
Phổ biến có nắng vào lúc trưa chiều và nắng nóng có xu hướng xuất hiện tại nhiều tỉnh thành.
Thuộc khu vực Trung Bộ và Nam Bộ.
Cụ thể, Bắc Bộ chịu tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên trời chỉ nhiều mây, có mưa vài nơi vào lúc sáng sớm.
Nhiệt độ đạt ở mức là 20 hai mươi ba độ.
Ban ngày trời mỏng mây nhanh, ngày có nắng với nhiệt độ tăng dần.
Đạt ở ngưỡng là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Dự báo từ ngày 22 thì nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ tại các tỉnh phía Tây và đồng bằng của Bắc Bộ.
Tại miền Trung thì đáng lưu ý là tình hình nắng nóng.
Do ảnh hưởng của áp thấp nóng từ phía Tây nên trời ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Nắng nóng bắt đầu xuất hiện tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Nhiệt độ cao nhất dọc giải đất miền Trung phổ biến ở mức là trên 30 độ.
Dự báo từ ngày 22 thì nắng nóng sẽ gia tăng về diện và cường độ.
Nên quý vị chú ý là có các biện pháp phòng chống nắng nóng.
Để đảm bảo sức khỏe trước đợt nắng nóng đầu mùa.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết vẫn tương đối ổn định với trạng thái là ít mưa, ngày nắng.
Đặc biệt với sự bao trùm của khối không khí khô nóng trên cao.
Khu vực miền đông của Nam Bộ thì tiếp tục có nắng nóng với mức nhiệt là 34 ba mươi sáu độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên, trưa chiều ở mức là 30 đến 33 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực miền Tây của Nam Bộ đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Trong 24 giờ tới, thịnh hành gió đông nam đến nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi lưu thông hàng hóa.
Và đánh bắt xa bờ của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 30 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, đêm và sáng sớm nhiều mây.
Có mưa vài nơi và sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng.
Gió đông đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 21 đến 33 độ.